Ngày hôm nay 29 tháng 12, lãnh đạo Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc có ba người tử vong tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm.
Thông tin ban đầu vào lúc 23 h ngày 28 tháng mười hai, người dân đã phát hiện trong ngôi nhà số 27.
Hẻm 193 trên 180 trên 35 phường Phú Diễn có ba người tử vong.
Cả ba đều còn trẻ tuổi, nguyên quán Hải Dương, trong đó có một người là chủ nhà.
Người dân sau đó đã báo cho chính quyền địa phương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an phường Phú Diễn và Công an quận Bắc Tử Liêm.
Đã có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường và xác minh vụ việc.
Hiện người nhà đã đưa thi thể ba nạn nhân về quê Hải Dương.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.